Trước thực tế thành phố không thể tổ chức thi tuyển sinh lớp 10, Sở Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị các phòng giáo dục.
Trường trung học cơ sở bổ sung dữ liệu của học sinh, hướng dẫn cũng như lưu ý đến nhóm học sinh tham gia tuyển sinh.
Vào các trường chuyên trên địa bàn.
Theo thống kê, kỳ tuyển sinh lớp 10 công lập tại thành phố Hồ Chí Minh có hơn 83.000 thí sinh đăng ký tham gia.
Trước tình hình dịch bệnh chưa thể kiểm soát, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đề xuất xét tuyển vào lớp 10, kể cả hệ chuyên.
Vì vậy, sở này đề nghị các phòng giáo dục tp Thủ Đức, các quận huyện bàn giao hồ sơ của thí sinh.
Từ các địa điểm thi về các trường thí sinh học lớp 9, rà soát và bổ sung dữ liệu của học sinh tham gia tuyển sinh.
Lớp 10 năm học 2021-2022 trong phần mềm tuyển sinh.
Đối với học sinh thi chuyên, bổ sung điểm trung bình môn cả năm lớp 9 của môn chuyên mà học sinh đăng ký dự thi.
Cập nhật kết quả các giải đạt được, bao gồm các giải cấp thành phố, cấp quốc gia, cấp quốc tế.
Của kỳ thi học sinh giỏi cuộc thi khoa học kỹ thuật.
Sở đề nghị các phòng giáo dục đào tạo gửi dữ liệu này về trước 16 h ngày 7 tháng 8.